Ngoài xã hội. Khi nghe Lan kể lại chuyện giữa Lan và ông Phạm Đức Thịnh xảy ra mâu thuẫn, Trần Hữu Thịnh đã mua súng và rủ Toàn vào Bà Rịa Vũng Tàu tìm ông Thịnh để giải quyết mâu thuẫn cho bà Lan. Sau khi gây án, hai đối tượng này đã bỏ trốn và bị cơ quan công an bắt giữ tại thành phố Hải Phòng. Tiếp tục với các thông tin về việc bắt giữ tội phạm ma túy, một đối tượng vận chuyển trái phép 2 bánh heroin vừa bị công an tỉnh Điện Biên phát hiện bắt giữ.
Tiến hành đột kích nhà nghỉ Minh Châu thuộc phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ.
Cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên đã bắt quả tang Lò Văn Thong, chú tại huyện Điện Biên.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ hai bánh heroin, một xe máy là phương tiện vận chuyển ma túy và hai điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Thong khai nhận đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới, đang trên đường mang về nội địa tìm cách tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Còn tại Bến Tre, Công an tỉnh vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Khắc Huy, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, khi đối tượng này đang bán ma túy cho con nghiện trên địa bàn.
Khám xét trên người và nơi ở của Huy, cơ quan công an đã thu giữ 8 gói heroin chưa rõ trọng lượng, 6 triệu.
Bảy trăm linh đồng cùng nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Qua điều tra, Huy khai nhận do nghiện ma túy rất nặng nên để thỏa mãn cơn nghiện, hàng ngày đối tượng đến tỉnh Tiền Giang mua ma túy, sau đó mang về Bến Tre phân liều để sử dụng và bán cho các con nghiện để kiếm lời. Nào?
Một ổ nhóm chuyên tổ chức đánh bạc trên sông Lô với hình thức tinh vi vừa bị công an huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc triệt xóa, bắt giữ nhiều đối tượng có liên quan.
Qua quá trình giả soát, công an huyện Sông Lô phát hiện một tụ điểm đánh bạc trên dòng sông Lô.
Tụ điểm đánh bạc này hoạt động rất tinh vi và chuyên nghiệp do đối tượng Nguyễn Văn Thắng, chú ở xã Yên Thạch cầm đầu.
Chúng thường lôi kéo một số con bạc ở huyện khác đến, thậm chí có con bạc ở ngoài tỉnh.
Thắng thường tập kết các con bạc ở nhà mình, sau đó dẫn các con bạc xuống tàu chở hàng của nhà Thắng, rồi điều khiển tàu ra giữa dòng sông Lô để đánh bạc.
Trong quá trình điều tra trinh sát gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ nhất là cái phương tiện thì trong quá trình điều tra xác minh thì đều phải là thuê nhờ các phương tiện khác để trinh sát phục vụ cái việc là đấu tranh triệt xóa.
Cái thứ hai là cái địa bàn nó xảy ra trên sông.
Trong quá trình đấu tranh thì nếu như trường hợp mà trong quá trình chỉ đạo.
Cái hai, chỉ đạo anh em trinh sát là nắm tình hình phục vụ triệt xóa mà nó có một sơ suất gì đó để dẫn đến cái hậu quả có thể không lường.
Sau một thời gian trinh sát, xác định chính xác các đối tượng đang đánh bạc trên tàu, công an huyện Sông Lô phối hợp với phòng cảnh sát đường thủy.
Huy động lực lượng sử dụng một tàu khác áp sát vào tàu đối tượng, bắt quả tang 6 đối tượng đang đánh sóc đĩa.
Có một số đối tượng bỏ trốn, thu giữ số tiền trên 54 triệu đồng và một số phương tiện liên quan.
Được sự phối hợp của phòng 68 nên là các phương tiện và các để mà phục vụ công tác đấu tranh thì rất là thuận lợi.
Tuy nhiên khó khăn là địa hình xuống sông rất phức tạp, bên xung quanh để mà địa điểm chính xác thì là người nhà của đối tượng.
Có các đối tượng cảnh giới bên ngoài, cho nên để phục vụ công tác đấu tranh và trinh sát là rất khó khăn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ và sự phối hợp giữa.
Lượng với nhau là chúng tôi đã triệt phá thành công cái điểm tệ nạn này.
Tôi đi taxi cùng bốn người nữa ra ngoài nhà anh Thắng.
Ở ngoài sông Lô. Anh tổ chức đánh bạc trên thuyền ở ngoài sông Lô.
Tổ chức đánh bạc bằng sóc đĩa. Chúng tôi ra cùng nhiều người nữa đánh bạc, đặt cược cao nhất.
Thấp nhất là từ 5.000, cao nhất là đến 1 triệu đồng.
Đáng chú ý là trong quá trình đánh bạc, chúng còn cho các con bạc vay nặng lãi.
Tổ chức đòi nợ gây mất an ninh trật tự và bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Hiện công an huyện Sông Lô đã bắt giữ thêm được một đối tượng bỏ trốn.
Đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ cháu bé 4 tuổi ở phường Thạch Bàn, quận Long Biên, Hà Nội mất tích.
Cho đến nay thì Công an quận Long Biên vẫn đang tích cực phối hợp với các đơn vị chức năng.
Ra soát địa bàn, thu thập lời khai của nhân chứng để làm rõ sự việc cũng như là truy tìm tung tích cháu bé.
Trước đó, công an quận Long Biên đã bắt đối tượng mạo nhận là kẻ bắt cóc cháu bé.
Tống tình mẹ cháu là chị Dương Thị Lân.
Cụ thể thì qua mạng xã hội biết được thông tin gia đình cháu bé đang đăng tin lên mạng.
Nhờ người dân tìm kiếm con gái bị mất tích từ ngày 22 tháng 7.
Nguyễn Quang Điệp, 42 tuổi, trú tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Đang làm việc tại Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hà Nam đã tự nhận là kẻ bắt cóc.
Và nhắn tin gạ gẫm chị Lân cho quan hệ tình dục thì đối tượng sẽ cho gặp con gái.
Trước tính chất sự việc, công an quận Long Biên đã báo cáo ban giám đốc công an.
Thành phố Hà Nội. Khoảng 190 km về phía bắc đông bắc.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía đông quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 6.
Sau tăng lên cấp 7, giật cấp 8, cấp 9 và có mưa rông mạnh, biển động mạnh.
Ngoài ra khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Tiếp tục có mưa rào và rông, trong cơn rông có khả năng xảy ra gió giật mạnh.
Quay trở lại với thời tiết Bắc Bộ, tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới trời có mưa rào và dông vài nơi, cần đề phòng có gió giật mạnh trong cơn dông.
Ngày nắng, phần đông nam có nơi nắng nóng, nhiệt độ giao động từ 23 đến 35 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong 2 ngày sắp tới, thời tiết nhiều mây.
Có mưa rào nhẹ về đêm và sáng tại khu vực các tỉnh vùng núi phía Bắc và ven biển.
Còn ban ngày trời vẫn có nắng nhiều, nhiệt độ cao nhất ngày được giữ trong khoảng từ 33 đến 36 độ.
Riêng một số nơi có thể xuất hiện nắng nóng với mức nhiệt trên 36 độ.
Điều đáng lưu ý là khoảng từ ngày 28 có khả năng sẽ có mưa rông.
Nên nền nhiệt độ có xu hướng giảm nhanh, nắng nóng chấm dứt hoàn toàn.
Lui xuống các tỉnh Trung Bộ trong những ngày tới, khu vực này không chịu sự chi phối.
Của hoàn lưu khô nóng của áp cao cận nhiệt đới trên cao kết hợp với vùng áp thấp nóng.
Chưa hoạt động thực sự mạnh nên hiệu ứng phơn ở khu vực này.
Ra các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế với mức nhiệt độ duy trì trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Và đặc biệt lưu ý là vẫn có những điểm nắng nóng gay gắt trên 38 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận nằm ở phía nam của hệ thống thời tiết trên.
Thời tiết tại đây khá dễ chịu với nền nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến đều dưới ngưỡng 35 độ.
Thuận lợi cho các hoạt động du lịch và lên các kế hoạch nghỉ dưỡng nhiều ngày sắp tới.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết từ ngày 26 đến ngày 28, mây thay đổi, ngày nắng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông, gió Tây Nam cấp 3, nhiệt độ cao nhất.
Giao động từ 28 đến 31 độ. Về đêm, nhiệt độ giảm xuống còn 21 đến 24 độ, trời khá mát mẻ và dễ chịu.
Khu vực Nam Bộ trong những ngày tới, mưa tại các tỉnh thành phía Nam sẽ có xu hướng gia tăng.
Cả về diện và lượng, ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Riêng khu vực các tỉnh miền Tây Nam Bộ có những điểm có thể có mưa vừa mưa to.
Kèm theo rông sét và gió giật mạnh, đặc biệt là khu vực ven biển các tỉnh.
Từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Những thông tin dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.